Tỉnh thành khác trên cả nước đang phấn đấu để đạt được. Thành phố Đà Nẵng cũng đang bước vào giai đoạn nước rút, tận dụng triệt để thời gian vàng 3 ngày sắp tới, tiếp tục phong tỏa chặt và xét nghiệm rộng.
Cả ngành y tế đã và đang dồn tổng lực cho công tác này.
Tuy nhiên thì trong quá trình xét nghiệm đã nảy sinh nhiều vụ việc đáng buồn.
Một số người dân đã dùng mọi cách để trốn tránh, thậm chí là nhờ người đi xét nghiệm thay.
Và những hành vi này cần lên án và có biện pháp tuyên truyền xử lý để kịp thời chấn chỉnh.
Qua hai đợt, từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 8, ngành y tế đã xét nghiệm hơn 730.000 mẫu.
Đây là chiến dịch xét nghiệm cộng đồng lớn nhất, nhanh nhất và phát hiện F0 trong cộng đồng lớn nhất.
Để chiến dịch xét nghiệm đạt hiệu quả cao, việc chọn đúng đối tượng lấy mẫu có yếu tố quyết định.
Thế nhưng thực tế tại Đà Nẵng những ngày qua vẫn có diễn ra tình trạng né tránh xét nghiệm hoặc nhờ người xét nghiệm thay.
Trong khi bản thân nằm trong diện liên quan đến chuỗi lây nhiễm có nguy cơ cao.
Ví dụ như trong công tác kê khai các hộ dân trong các nhân khẩu gia đình thì người ta cũng kê khai bớt lại.
Hoặc là tìm đủ mọi cái lý do mà né tránh việc xét nghiệm.
Tuy nhiên mà qua công tác nắm địa bàn và đặc biệt công tác phối hợp với tổ dân phố.
Thì cảnh sát khu vực đã xác định được những trường hợp nào.
Từ đó là báo cáo ban chỉ huy công an phường, từ đó có biện pháp phối hợp.
Với lại lực lượng khu dân cư tiếp tục tuyên truyền cũng như vận động.
Đối với những người có cái tư tưởng không muốn xét nghiệm thì trước mắt là chúng ta làm tốt.
Công tác tuyên truyền, vận động người dân tự xét nghiệm.
Trong trường hợp người dân mà cố tình trốn tránh việc xét nghiệm thì sẽ lập biên bản xử lý.
Về cái hành vi vi phạm từng hành vi cụ thể và sau đó buộc người đó phải thực hiện cái biện pháp xét nghiệm.
Rút kinh nghiệm từ hai đợt lấy mẫu trước đó, tổ Covid cộng đồng liên tục xuống địa bàn.
Giả soát từng đối tượng lấy mẫu, đảm bảo phương châm đủ, đúng, tránh sót lọt.
Và áp dụng nhiều cách làm hay, hạn chế thấp nhất số lượng người lấy mẫu cùng thời điểm.
Khi mà nhận được cái danh sách xét nghiệm của bên trạm y tế đưa xuống.
Thì rà soát trước tên là những người mà thường xuyên đi xa nhà, đi xa đó, đi làm việc xa đó.
Là những người đó là ưu tiên đầu tiên, rồi bắt đầu những người khác là tiếp tục.
Luân phiên nhau, luân chuyển nhau trong gia đình.
Lấy mẫu xét nghiệm y tế hôm nay và những hôm trước, chúng tôi đi thông qua Zalo một lần là bà con biết.
Thời gian, địa điểm. Sau cái tổ 58 này thì còn một cái tổ 64 nữa, chúng tôi chưa thông báo.
Nửa giờ người ta mới đến, lần lượt đến để bảo đảm cái quy định về giãn cách.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 8, nhiều địa phương đã tiến hành lấy mẫu toàn dân lần thứ ba.
Từ kết quả 3 đợt xét nghiệm, thành phố sẽ có đầy đủ cơ sở đánh giá.
Từ đó quyết định các biện pháp phòng chống dịch giai đoạn tiếp theo.
Công an cơ sở sẽ tăng cường phối hợp với các ngành kiểm tra.
Rà soát thật kỹ, không để tái diễn tình trạng nêu trên.
Ngoài ra, người dân cần nâng cao tinh thần tự giác, chỉ có tự giác.
Tự ý thức mới có thể bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng trước dịch bệnh.
Quý vị thân mến, hình ảnh những chiến sĩ công an không quản nắng mưa cùng với các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch đã khiến cho nhiều người xúc động.
Làm việc với trách nhiệm là điều ai cũng hiểu, thế nhưng thực hiện nó bằng cả trái tim thì sẽ lan tỏa những điều tốt đẹp đến mọi trái tim.
Và hình ảnh một thượng úy công an giữa trưa nắng ngồi bệt dưới đất, bên cạnh là hàng loạt rau củ quả thực phẩm được bày ngăn nắp.
Chăm chú vừa đếm vừa ghi chép cẩn thận từng phần để chia cho mỗi.
Hộ dân và một tờ giấy để không hộ nào bị thiếu hay thừa được chia sẻ trên mạng xã hội đã tạo được ấn tượng về sự tận tâm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Hình ảnh rất đỗi bình dị này được chia sẻ và nhận được nhiều bình luận từ cư dân mạng.
Đúng tinh thần, lúc dân cần, lúc dân khó có công an, hình ảnh các chiến sĩ trong mùa dịch làm ấm lòng bao người.
Thật ấm lòng người chiến sĩ áo xanh, cầu mong tất cả đều được bình yên trong cuộc sống.
Cảm ơn những chiến sĩ công an làm đẹp tình người. Cảm ơn những tình cảm thật sự chu đáo của các anh với bà con nơi vùng đất dịch bệnh.
Công an là thế, gần dân và gắn bó với nhân dân trong thời khắc này.
Và còn rất nhiều bình luận đã thể hiện sự xúc động trước sự tận tụy, trách nhiệm đến đáng yêu của chiến sĩ công an.
Nhưng với thượng úy trong bức ảnh Nguyễn Thanh Lam, công an phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, Đà Nẵng.
Thì khi làm những việc này, anh chỉ nghĩ đơn giản.
Dù là nhiệm vụ của lực lượng công an hay kiêm nhiệm tất cả mọi việc của tổ dân phố.
Khi người dân cần, anh sẽ thực thi bằng cả tấm lòng và trách nhiệm của mình.
Bởi đó là tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân.